Tổng thống Mỹ Donald Trump và đệ nhất phu nhân Melania Trump cùng phái đoàn cấp cao Mỹ ngày hôm nay đã đặt chân đến bang Gujarat.
Trong chuyến công du chính thức đầu tiên của ông Trump tới Ấn Độ.
Chuyến công du được kỳ vọng sẽ giúp tăng cường đáng kể mối quan hệ quốc phòng và hợp tác kinh tế song phương.
Đầu giờ chiều nay, tại Ahmedabad, nhà lãnh đạo Mỹ sẽ cùng Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi có màn giao lưu và phát biểu.
Trước 125.000 người tại một sân vận động cricket mới xây.
Ấn Độ đã triển khai hơn 10.000 cảnh sát để bảo đảm an ninh cho sự kiện.
Tại New Delhi trong ngày 25 tháng 2, Tổng thống Donald Trump và Thủ tướng Modi sẽ có cuộc hội đàm chính thức.
Dự kiến tập trung vào một loạt vấn đề song phương và khu vực, bao gồm thương mại và đầu tư, quốc phòng và an ninh.
Chống khủng bố, an ninh năng lượng, tự do tôn giáo, giao lưu nhân dân, thỏa thuận hòa bình.
Được đề xuất với Taliban ở Afghanistan và tình hình khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Hai bên dự kiến sẽ ký kết một số thỏa thuận quốc phòng nhân chuyến thăm.
Tuy nhiên, dư luận cũng đánh giá chuyến đi sẽ ít có khả năng mang lại những đột phá.
Trong việc giải quyết những vấn đề gai góc như thương mại và thuế quan.
Số liệu từ Bộ Công Thương Ấn Độ cho thấy Mỹ đã vượt Trung Quốc để trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Ấn Độ.
Trong tài khóa 2018-2019, thương mại hai chiều Ấn Độ Mỹ đạt 87,95 tỷ đô la.
trong chín tháng của tài khoá hai nghìn mười chín
Thương mại song phương giữa Ấn Độ và Mỹ đạt 68 tỷ đô la.
Các chuyên gia thương mại tin tưởng rằng xu hướng này sẽ tiếp tục trong những năm tới.
Và điều này cho thấy quan hệ kinh tế mạnh mẽ hơn giữa New Delhi và Washington.